Thưa quý vị và các bạn, từ đêm qua cho đến hôm nay, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Cao Bằng xuống thấp nên nhiều nơi trong tỉnh có tuyết rơi và băng giá.
Mưa tuyết đã xuất hiện ở nhiều vùng núi cao của các huyện Nguyên Bình, Trùng Khánh, Hạ Lang, Trà Lĩnh, Hòa An.
Ngay cả khu vực thành phố Cao Bằng cũng xuất hiện mưa tuyết dạng hạt nhỏ, lác đác xuất hiện vào nhiều thời điểm khác nhau trong ngày.
Trước thời tiết giá rét, tỉnh Cao Bằng đang khẩn trương chỉ đạo các ngành chức năng.
Người dân trong tỉnh tăng cường các biện pháp phòng chống rét, đảm bảo an toàn cho người và vật nuôi.
Hạn chế cho người già và trẻ em ra ngoài, không thả gia súc, gia cầm ra đồng và tăng cường thức ăn tinh cho vật nuôi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé